Sử dụng cơ sở khang trang, đi xe ô tô sang, vốn điều lệ được nổ trên giấy lên tới hàng chục tỷ đồng, trả lãi cao, quảng cáo rầm rộ trên mạng xã hội những hình ảnh ký kết đầu tư với các công ty cá nhân khắp các tỉnh thành.
Tất cả những chiêu trò này chỉ nhằm một mục đích là làm màu để kêu gọi đầu tư tài chính, đánh vào lòng tham của người đầu tư, phản ánh tại tỉnh Bắc Giang.
Đây là một nạn nhân của vụ lừa đảo trên. Chỉ vì ham lợi nhuận cao, chị đã tin lời nhóm đối tượng kêu gọi đầu tư tài chính và bị lừa đảo, chiếm đoạt với số tiền 315 triệu đồng. Theo người quen giới thiệu nên là tôi đã nộp tiền để hưởng lãi. Ban đầu họ trả lãi rất là cao, đúng hẹn lắm. Dần dần bên công ty không trả lãi nữa, tôi mới nghi mình bị lừa. Công ty còn đe dọa phạt hợp đồng.
tất cả những chiêu trò này chỉ nhằm một mục đích là làm màu để kêu gọi đầu tư tài chính và bị lừa đảo chiếm đoạt với số tiền ba trăm mười năm triệu đồng